Trong báo cáo đánh giá bổ sung kết quả phát triển kinh tế xã hội năm 2000.
Và tình hình triển khai nhiệm vụ những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Chính phủ đã đưa ra nhiều giải pháp để giải quyết 12 dự án thất thoát.
Thua lỗ hàng nghìn tỷ đồng.
Bên hành lang Quốc hội, phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã phỏng vấn đại biểu Quốc hội.
Nhiều đại biểu cho rằng chính phủ cần quyết tâm cắt giảm các khoản chi không hiệu quả.
Trong thời điểm nợ công ngày càng gia tăng như hiện nay.
Tỷ đồng là số tiền thua lỗ thất thoát của 12 dự án được chính phủ báo cáo.
Chính phủ khẳng định sẽ tìm giải pháp phù hợp xử lý về tài chính theo nguyên tắc thị trường.
Và chia sẻ rủi ro đối với từng dự án, không sử dụng nguồn hỗ trợ từ ngân sách nhà nước.
Tạo thuận lợi để chuyển nhượng cho các đối tác bên ngoài.
Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đánh giá đây là một quyết định thể hiện sự cương quyết của chính phủ.
Trong việc xử lý các dự án thua lỗ nghìn tỷ này.
Song song với cái việc là chúng ta phải tìm giải pháp để tháo gỡ cho các dự án đó.
Thì Chính phủ cũng đã chỉ ra rất cương quyết trong cái việc là phải xác định cái trách nhiệm của những cái cá nhân tập thể.
Mà có liên quan đến cái việc tạo ra cái dự án mà nó thua lỗ như thế.
Tôi cho rằng là cái quyết tâm này nó sẽ tác động rất lớn ở trên hai mặt.
Thứ nhất là tác động đến cái chuyện là chúng ta sẽ có được quy trách nhiệm rõ ràng.
Cho cái việc là tạo ra cái thất thoát tài sản trong quá khứ.
nhưng mà đặc biệt là chúng ta sẽ có quy trách nhiệm rõ ràng cho việc tạo ra thất thoát tài sản trong quá khứ
Nó sẽ tạo ra được chúng ta biết được là đâu là những lỗ hổng.
Và những lỗ hổng đó qua xử lý đợt này nó sẽ khắc phục được để trong tương lai.
Khi chúng ta tiếp tục có các dự án đầu tư công mới, chúng ta sẽ không lặp lại các cái sai lầm đó.
Trong số 12 dự án thua lỗ hàng nghìn tỷ đồng, có dự án vừa đi vào hoạt động đã thua lỗ.
Và có cả những dự án thua lỗ nặng nề ngay trong quá trình xây dựng buộc phải đóng cửa.
Các đại biểu cũng cho rằng 12 dự án kém thua lỗ.
Là bài học cho công tác hoạch định chiến lược, chủ trương đầu tư.
Đặc biệt khi mức nợ công tiếp tục gia tăng và sắp sửa vượt mức trần.
Thì chính phủ phải quyết tâm cắt giảm các khoản chi không hiệu quả.
Để dành nguồn lực cho những đầu tư khác.
Chúng ta phải kiên quyết là giải thể các cái dự án thua lỗ kéo dài.
Bởi vì nếu chúng ta có bù đắp hay là khôi phục.
Thì cái năng lực cạnh tranh cũng rất là yếu.
Cho nên là chúng ta phải.
Có như vậy chúng ta mới dành được cho các cái nguồn lực để mà đầu tư khác, để mà tăng trưởng.
Tôi nghĩ rằng cái mức trần nợ công nó không quan trọng bằng cái cách là chúng ta kiểm soát cái khoản đầu tư công.
Để làm sao nó phát huy được cái hiệu quả.
Và chúng ta thấy rằng là khi chúng ta nói đến cái đầu tư công, nói đến nợ công là chúng ta nói kể cả tử số và mẫu số.
Tử số đó là số tuyệt đối, còn cái mẫu số đó là cái GDP.
Cho nên là khi cái đầu tư công nó phải mang tính chất dẫn dắt.
Và định hướng để giúp cho kinh tế tăng trưởng.
Và nếu mà kinh tế tăng trưởng, GDP tăng lên thì cái phân số nó sẽ giảm đi.
Do đó chúng ta cũng thấy chính phủ rất là quyết tâm năm nay.
Dù khó khăn chúng ta cũng sẽ phấn đấu đạt cái tốc độ tăng trưởng là 6,7.
Nếu như chúng ta mà giải quyết được cái chuyện là sao đầu tư công đó nó hiệu quả.
Nó không tạo ra cái thất thoát ấy.
Thì vấn đề nợ công lại không phải là vấn đề đáng lo ngại.
Vì chúng ta biết rằng là có những nước tỷ lệ nợ công rất cao, hơn 200%.
Nhưng mà cái đầu tư công nó hiệu quả thì không sao cả.
Và như vậy.
Tôi cho rằng trong tương lai nếu chúng ta khắc phục được cái tình trạng là để thất thoát.
Trong đầu tư công như giai đoạn vừa qua.
Thì cái việc về trần nợ công không phải là cái điều mà làm cản trở cái bước tiến của chúng ta.
Đồng thời các đại biểu cũng cho rằng.
Chính phủ cần xác định rõ và xử lý trách nhiệm cá nhân.
Của người đứng đầu cơ quan quản lý nhà nước, doanh nghiệp gây ra những thất thoát này.